Sau một năm thành lập và đi vào hoạt động, cùng với sự tham gia của các cán bộ chiến sĩ từ các đơn vị nghiệp vụ.
Tổ công tác đặc biệt 123 của Công an Sóc Trăng đã kịp thời phát hiện, xử lý nhiều vụ việc liên quan đến an ninh trật tự.
Trật tự an toàn giao thông và các hành vi vi phạm pháp luật khác, từ đó góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Khi màn đêm buông xuống, trong lúc người dân đang yên giấc, thì từng tổ công tác đặc biệt mang tên 123 Công an Sóc Trăng.
Bắt đầu triển khai lực lượng tổ chức tuần tra chốt chặn kiểm soát đảm bảo an ninh trật tự trên khắp nẻo đường.
Được chia làm 3 tổ công tác, quân số mỗi tổ có 13 đồng chí, được trang bị đầy đủ phương tiện, vũ khí, trang thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ, công cụ hỗ trợ để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ tuần tra.
Trong quá trình tuần tra chốt chặn, mọi hành vi vi phạm pháp luật khi phát hiện đều được ngăn chặn và xử lý kịp thời.
Năm thanh niên này đã bị tổ công tác số 3 bắt giữ vào đêm khi nhóm này tham gia giao thông đi xe với tốc độ cao trên đường.
Tỉnh lộ 934B thuộc xã Đại Ân 2, huyện Trần Đề.
Khi tổ công tác dừng phương tiện thì phát hiện các đối tượng mang theo những hung khí như thế này.
Sau khi đưa về trụ sở công an làm việc, các đối tượng cho biết vì mâu thuẫn trên mạng nên đã tụ tập nhóm hẹn nhau đi giải quyết.
Và đây là hai nhóm thanh thiếu niên gồm 6 đối tượng vừa bị tổ công tác số 1 bắt giữ về hành vi mang hung khí.
Tụ tập gây rối trật tự công cộng.
Trước đó, khi tổ công tác đang tuần tra trên tuyến đường Mạc Đỉnh Chi, phường 4, thành phố Sóc Trăng.
Thì phát hiện nhóm thanh niên đi xe máy và mang theo một dao tự chế chuẩn bị đi đánh nhau.
Nên tổ công tác tiến hành bắt giữ bốn đối tượng.
Khai thác nhanh, các đối tượng này khai nhận do có mâu thuẫn với một nhóm khác nên đã điện thoại hẹn nhau đến khu đô thị Nam Ma để giải quyết mâu thuẫn.
Tiến hành truy nóng, tổ công tác tiếp tục bắt giữ hai đối tượng, đồng thời thu giữ một xe máy và bốn cây dao tự chế cùng một số tăng vật có liên quan.
Tiến hành test nhanh ma túy, kết quả một đối tượng dương tính với chất ma túy.
Riêng cái tổ 2 chúng tôi trong thời gian qua thì trong quá trình triển khai thực hiện cái nhiệm vụ.
Đối với tội phạm ma túy thì chúng tôi cũng đã phát hiện rồi là đấu tranh cái giai đoạn ban đầu.
Rồi chuyển cho công an các địa phương cũng khoảng 10 vụ, 10 vụ và khởi tố là 7 vụ, 7 vụ việc. Rồi đối với công tác mà phát hiện những cái đối tượng vi phạm pháp luật về ma túy á, thì trong thời.
Cái đối tượng khi mà chúng ta phát hiện, chúng ta test dương tính.
Thì chuyển giao cho công an địa phương để mà tiếp tục lập hồ sơ.
Rồi là đưa vào quản lý xử lý.
Luôn phải đối mặt với những đối tượng manh động liều lĩnh.
Nhiều đối tượng hình sự ma túy mang theo vũ khí hung khí nguy hiểm.
Thì chúng sẵn sàng trốn chạy hoặc chống trả quyết liệt khi gặp tổ công tác.
Không ít lần cán bộ chiến sĩ trong tổ đã phải đối mặt với những hiểm nguy, khó khăn vất vả.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Thì mỗi cán bộ chiến sĩ đều xác định cho mình một tinh thần thép quyết tâm cao.
Sẵn sàng đấu tranh với các loại tội phạm.
Đồng thời luôn dũng cảm mưu trí, kiên quyết khôn khéo trong xử lý các hành vi vi phạm.
Bảo đảm đúng quy định pháp luật.
Với mong muốn kiềm chế kéo giảm các loại tội phạm.
Góp phần giữ bình yên cuộc sống cho nhân dân.
Trong quá trình thực hiện cái nhiệm vụ công tác.
Thì đa số là anh em triển khai những cái kế hoạch vào ban đêm.
Thì trong cái quá trình mà tuần tra kiểm soát thì cũng rất là gặp nhiều khó khăn.
Tiếp xúc với nhiều đối tượng nguy hiểm, đối tượng ma túy.
Đối tượng phạm pháp về hình sự, trộm cắp, cướp giật, vân vân, gây rối trật tự công cộng.
Thì qua đó thì tuy có những cái khó khăn trong quá trình thực hiện.
Chúng ta tiếp xúc nhiều đối tượng nguy hiểm.
Tuy nhiên thì với cái ý chí quyết tâm cũng như là được sự quan tâm của lãnh đạo công an tỉnh.
Thì tất cả những anh em trong tổ cũng đồng lòng, cũng quyết tâm và vượt qua những khó khăn đó.
Theo thống kê từ tháng 1 năm 2023 đến nay.
Các tổ công tác đã tiến hành tuần tra trên 340 cuộc, có trên 3.300 lượt cán bộ chiến sĩ tham gia.
Qua đó đã phát hiện 17 vụ, 25 đối tượng có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vụ 15 đối tượng trộm cắp tài sản, 5 vụ 12 đối tượng liên quan đến vận chuyển khai thác khoáng sản.
Kịp thời ngăn chặn giải tán 65 nhóm với trên 370 trường hợp, thu giữ 93 dao các loại.
Bảy gậy bút điện, 5 gậy ba khúc, 8 bình xịt hơi cay, 3 khẩu súng, 58 viên đạn.
Bên cạnh đó đã phát hiện gần 400 trường hợp sử dụng trái phép chất ma túy và trên 350 trường.
Hợp vi phạm về trật tự an toàn giao thông. Các vụ việc đều được bàn giao cho công an các đơn vị.
Địa phương xử lý theo đúng quy định. Kết quả trên đã phần nào khẳng định vai trò của lực lượng đặc.
Biệt 123 trong công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn đã tạo lòng tin trong quần chúng nhân.
Dân. Tuy nhiên, trong thời gian tới, tình hình tội phạm đường phố vẫn diễn biến phức tạp.
Với những thủ đoạn liều lĩnh khó lường. Do vậy, với chức năng nhiệm vụ của mình thì tổ công tác.
Đặc biệt 123 sẽ tiếp tục nâng cao hiệu quả hoạt động nhằm ngăn chặn các loại tội phạm trên địa bàn.
Cái thực tế đó nó đặt ra cái yêu cầu là các địa phương là các đồng chí phải có cái tổ 123 của địa phương. Để.
Phối hợp với tổ 123 của tỉnh thì chúng ta tuần tra rồi chốt chặn, đảm bảo là coi như là chúng ta phủ.
Kín địa bàn với cái tần suất là 24/7, địa bàn nào đêm nào cũng có lực lượng 123.
Tra kiểm soát. Vấn đề thứ ba thì chúng tôi cũng sẽ chấn chỉnh rút kinh nghiệm đối với cái công tác phối hợp giữa.
Tổ 123 với là công an các đơn vị địa phương trong việc là tiếp nhận.
Rồi phân loại, rồi xử lý các vụ việc do tổ 123 phát hiện chuyển giao.